Tại Thái Nguyên, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Kiêm Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến chúc mừng và dự lễ khai giảng.
Với thầy và trò trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến.
Phát biểu tại lễ khai giảng, đồng chí Phạm Bình Minh đánh giá cao sự phát triển vượt bậc.
Ngày càng được củng cố, hoàn thiện về bộ máy tổ chức, quy mô và cơ sở vật chất của trường.
Đồng chí mong muốn các thầy cô giáo, cán bộ viên chức trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến.
Nói riêng và ngành giáo dục Thái Nguyên nói chung cùng đồng lòng tạo nên chuyển biến mới.
Về chất lượng và hiệu quả giáo dục, dành tâm huyết vì sự phát triển giáo dục.
Góp phần xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, phục vụ sự xây dựng và phát triển đất nước.
Ngay sau buổi lễ, đồng chí Phạm Bình Minh cùng các đại biểu trong đoàn công tác đã có buổi làm việc.
Nghe báo cáo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên về tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Sau 20 năm tái lập, tiến độ triển khai thực hiện một số dự án trọng điểm của tỉnh.